Kính thưa quý vị, sáng ngày 11 tháng 4, Tòa án Nhân dân huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy, 42 tuổi, quê Đồng Nai.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủy được cư dân mạng biết đến với trang Facebook và kênh YouTube có tên Bích Thủy TV.
Mặc dù tại tòa, bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy không thừa nhận hành vi lừa đảo.
Vào cáo trạng truy tố.
Về số tiền 300 triệu đồng, bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy thừa nhận có nhận.
Nhưng không phải để chạy đấu thầu bãi giữ xe máy bệnh viện quận Gò Vấp.
Tuy nhiên, theo hội đồng xét xử, căn cứ các tài liệu chứng cứ, đủ căn cứ kết luận.
Vào giữa năm 2017, bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy đã đưa ra thông tin gian dối.
Về việc bệnh viện quận Gò Vấp có chủ trương đấu thầu bãi giữ xe máy.
Bị cáo khoe bản thân là phóng viên HTV, có mối quan hệ thân thiết với ông Phạm Hữu Quốc.
Giám đốc bệnh viện quận Gò Vấp, nên có thể giúp trúng đấu thầu bãi giữ xe.
Bằng những thông tin gian dối trên, bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy đã chiếm đoạt.
Của anh Nguyễn Hà Thu và anh Nguyễn Văn Tiến số tiền 300 triệu đồng.
Có mặt tại tòa, ông Phạm Hữu Quốc, giám đốc bệnh viện quận Gò Vấp cũng phủ nhận.
Toàn bộ lời khai của bị cáo và cho biết bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy.
Tự xưng phóng viên để tạo mối quan hệ với ông, tuy nhiên không có việc thỏa thuận.
Cũng như gửi mail như lời khai của bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy.
Ngoài mức án 8 năm tù, hội đồng xét xử cũng tuyên tịch thu 300 triệu đồng.
Từ bị cáo xung vào công quỹ nhà nước do nguồn gốc số tiền được sử dụng.
Nhằm mục đích can thiệp việc trái pháp luật.
Đồng thời hội đồng xét xử cũng đề nghị công an huyện Bình Chánh.
Tiếp tục làm rõ hành vi của những người đưa và nhận số tiền trên.